Chính phủ Ba Lan vừa buộc công ty con của tập đoàn năng lượng Nga Novatek ở nước này chuyển giao cơ sở hạ tầng khí đốt của họ cho các công ty nhà nước Ba Lan.
Động thái nhằm đáp trả việc Novatek hiện nằm trong danh sách trừng phạt của Ba Lan đã ngừng cung cấp khí đốt cho một số khu vực của nước này hôm 28 tháng 4.
Theo chỉ thị của Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki, công ty Novatek Green Energy có nghĩa vụ chuyển giao mạng lưới cho các công ty nhà nước Ba Lan.
Sau đó những công ty này sẽ cung cấp khí đốt cho các thành phố trên cơ sở luật quản lý khủng hoảng. Quá trình chuyển giao sẽ được thực hiện ngay lập tức.
Hôm 28 tháng 4, nhà chức trách Ba Lan cho biết hàng chục thành phố của nước này đã không còn khí đốt hóa lỏng sau khi Novatek đình chỉ cung cấp.
Warsaw trước đó đã áp đặt lệnh trừng phạt đối với
Mươi cá nhân và tổ chức của Nga, trong đó có các công ty năng lượng, nhằm phản ứng trước chiến dịch quân sự của Nga tại Ukraine.
Đồng thời tuyên bố không đồng ý trả tiền mua khí đốt bằng đồng rúp theo yêu cầu của Moscow.